Và đảm bảo theo cái chất lượng mà hồ sơ thiết kế được duyệt. Để phục vụ giải phóng mặt bằng thi công dự án cao tốc Bắc Nam.
Tỉnh Quảng Bình đã quy hoạch 26 khu tái định cư với tổng diện tích 69,13 ha.
Đến nay địa phương đã thi công hoàn thành 5 trên 26 khu tái định cư.
Khu tái định cư còn lại đang gấp rút thi công, bình quân đạt 80% khối lượng.
Hiện địa phương đang tranh thủ thời tiết thuận lợi, tập trung nhân lực.
Máy móc, tổ chức thi công 4 k 3 kíp nhằm bàn giao mặt bằng.
Cho các hộ dân trong tháng 3 này.
Ngành du lịch Việt Nam đang nỗ lực thực hiện mục tiêu đón từ 17 đến 18 triệu lượt khách quốc tế.
Trong năm 2024 và để thực hiện được mục tiêu này thì sẽ cần tới chính sách.
Về visa mang tính cởi mở và thuận tiện hơn cho du khách nước ngoài.
Một chính sách visa thông thoáng và dài hạn sẽ nâng cao năng lực cạnh tranh.
Giúp cho Việt Nam hấp dẫn hơn trong mắt khách quốc tế.
Là đòn bẩy giúp cho du lịch phát triển.
Và nâng cao sức cạnh tranh của du lịch Việt Nam trong cuộc đua thu hút khách quốc tế.
Về thủ tục đơn giản, thuận tiện, lại có giá trị nhập cảnh nhiều lần trong vòng 90 ngày.
Thị thực điện tử e-visa đã giúp cho Việt Nam trở nên thân thiện hơn trong mắt các du khách quốc tế.
Cùng với cấp thị thực điện tử cho công dân tất cả các quốc gia trên thế giới.
Thay vì 80 quốc gia như trước đây, việc nâng thời hạn đơn phương miễn thị thực.
Từ 15 ngày lên 45 ngày cho công dân 13 nước cũng đã tạo điều kiện thuận lợi.
Cho việc thu hút khách du.
Du lịch quốc tế, tăng khả năng cạnh tranh của điểm đến Việt Nam.
Lợi thế về nới lỏng chính sách thị thực được kỳ vọng sẽ chấp cánh cho du lịch Việt Nam bứt tốc.
Góp phần thực hiện mục tiêu đón từ 17 đến 18 triệu lượt khách quốc tế trong năm nay.
Thưa quý vị, từ ngày 1 tháng 3 năm 2024, các đường bay nội địa bắt đầu điều chỉnh thực hiện tăng giá trần vé máy bay.
Đây là một trong những nguyên nhân khiến cho giá vé máy bay tăng cao.
Và điều này cũng sẽ khiến cho các doanh nghiệp lữ hành gặp không ít khó khăn.
Trong việc là phải đưa ra các giá tour nội địa.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên của bản tin Kinh tế và Tiêu dùng.
Thực hiện khảo sát một số trang bán vé trực tuyến của các hãng hàng không nội địa.
Cho thấy giá vé máy bay đang ở mức khá cao so với thời điểm trước khi thực hiện tăng trần giá vé.
Cụ thể với đường bay Hà Nội Huế, nếu khách chọn ngày 12 tháng 4 năm 2024.
Giá vé sẽ giao động từ 1.800.000 đồng đến 2.300.000 đồng.
Đã bao gồm thuế phí. Chiều về ngày 15 tháng 4, giá vé tương tự.
Trong khi trước đây, giá vé chặng bay này đa dạng với nhiều giải vé từ 1 triệu đồng đến 1 triệu 500 nghìn đồng.
Không ít doanh nghiệp lữ hành đang lo lắng việc tăng trần giá vé máy bay.
Sẽ tạo ra thách thức lớn với ngành du lịch.
Theo ghi nhận với giá vé.
Cao như vậy, lượng khách đặt tour du lịch trong nước rất ít.
Bên cạnh đó, một bộ phận khách có xu hướng chuyển sang chọn tour nước ngoài.
Vì giá vé máy bay đi nước ngoài cạnh tranh hơn.
Với cái giá trần đấy thì ảnh hưởng tiêu cực đến nhìn chung cả du lịch trong nước.
Cho người Việt Nam, về kể cả là khách du lịch vào Việt Nam, đi trong nước, du lịch trong nước của chúng ta.
Và cái đấy tôi nghĩ rằng nó sẽ kéo là một cái hệ lụy rất là lớn.
Nó không chỉ là ảnh hưởng tiêu cực đến nền du lịch của Việt Nam.
Mà ảnh hưởng đến kể cả là tất cả các nguồn.
Sinh nhai của tất cả người dân ở cái vùng của các cái điểm đến du lịch của chúng ta.
Đến giờ phút này chúng tôi hướng rất nhiều đến các cái dòng tour sử dụng bằng đường bộ vận chuyển ngắn.
Ví dụ như người miền Bắc thì đi du lịch ở miền Bắc.
Có xa hơn nữa thì vào đến tận trong Quảng Bình thì có thể sử dụng bằng đường tàu cao tốc.
Và cái việc mà hơn, gọi là xa hơn là như hiện tại chúng tôi đã và đang làm phát triển cái dòng du lịch quốc tế cũng rất là nhiều.
Cái việc mà xem xét kết nối.
Giữa các cái điểm du lịch với các công ty du lịch và với các cái hãng vận chuyển.
Trở thành một trong những cái đòi hỏi rất quan trọng.
Và để mà có thể giảm được cái chi phí tối đa ấy,
Thì các cái công ty du lịch nên có cái sự kết hợp giữa cái việc mà tuyên truyền thu hút cái khách hàng.
Với các công ty vận chuyển và với các cái điểm du lịch.
Để giảm thiểu những cái khâu trung gian.
Đến cái mức tối đa.
Đồng thời có thể xem xét để hạ cái mức giá vé cho các cái du khách.
Trước một số ý kiến lo ngại các hãng bay tăng giá vé trái quy định.
Cục Hàng không Việt Nam đã chỉ đạo các hãng, doanh nghiệp cung cấp dịch vụ hàng không.
Thực hiện đúng quy định, triển khai bán vé trong phạm vi khung giá và chính sách giá vận chuyển nội địa của hãng.
Đồng thời chỉ đạo các đơn vị tăng cường theo dõi, kiểm tra giám sát để hỗ trợ.
Đảm bảo quyền lợi tốt nhất cho hành khách.
Đi lại bằng đường hàng không, không để xảy ra tình trạng tăng giá vé trái quy định.
Tiếp theo sẽ là những tin tức kinh tế đáng chú ý khác có trong bản tin Kinh tế phương Nam.
Mời quý vị cùng quan tâm theo dõi.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Theo dự báo của Viện Nghiên cứu Bất động sản Việt Nam.
Thị trường bất động sản sẽ chính thức phục hồi từ.

Tuy nhiên, xu hướng tốc độ đi lên khá chậm và phụ thuộc vào nhiều yếu tố, cả khách quan và chủ quan.
Đây là thông tin được chia sẻ tại diễn đàn bất động sản mùa xuân lần thứ tư.
và lễ vinh danh thương hiệu bất động sản năm hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn
Được tạp chí điện tử Bất động sản Việt Nam và Viện Nghiên cứu Bất động sản Việt Nam phối hợp tổ chức sự kiện thường niên.
Tại diễn đàn, lãnh đạo Bộ Xây dựng, các chuyên gia nhà khoa học, đại diện doanh nghiệp bất động sản.
Đã thảo luận những chủ đề mang tính quyết định đối với sự phục hồi của thị trường bất động sản giai đoạn tới.
Tình hình kinh tế vĩ mô năm 2024-2025, nền tảng pháp lý tạo động lực cho giai đoạn chuyển mình mới của thị trường.
Đáng chú ý là việc thực thi ba bộ luật xương sống của thị trường và tháo gỡ vướng mắc trong các nghị định, thông tư, hướng dẫn thi hành.
Sau diễn đàn, Viện Nghiên cứu Bất động sản Việt Nam sẽ tổng hợp đề xuất các chính sách giải pháp thiết thực.
Để phát triển các dự án nhà ở thương mại thông qua thỏa thuận về nhận quyền sử dụng đất.
Hoặc đang có quyền sử dụng đất đối với đất khác và cơ cấu lại sản phẩm trên thị trường bất động sản.
Hướng đến nhu cầu thật là nhà ở xã hội, nhà ở bình dân.
Qua đó nhằm thúc đẩy thị trường bất động sản phát triển an toàn, lành mạnh, bền vững.
Tại sự kiện tổ chức lễ vinh danh các thương hiệu sản phẩm dịch vụ dẫn đầu thị trường bất động sản năm 2023, 2024 với nhiều hạng mục.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đã có văn bản giải trình ý kiến của thành viên Ủy ban Nhân dân thành phố về báo cáo chủ trương.
Thuê dịch vụ cung cấp hệ thống thu soát vé tự động trong hoạt động vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt.
Theo Sở Giao thông Vận tải, hệ thống thu soát vé tự động trong hoạt động vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt.
Ở cả hai hình thức thực hiện.
Đầu tư xây dựng mới và thuê hệ thống, đều có các cấu phần cơ bản như sau: phần mềm, thiết bị đọc trên xe, hạ tầng máy chủ, công tác quản lý vận hành.
Việc tính toán số liệu kinh phí của cả hai phương án đầu tư mới và thuê dịch vụ công nghệ thông tin được dựa trên các quy định của pháp luật hiện hành.
Trên cơ sở các quy định và cấu phần chính cần thiết của hệ thống, Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng đã khai toán chi phí thực hiện hệ thống.
Hơn 411.000 tỷ đồng cho đầu tư mới và hơn 358.000 tỷ đồng cho thuê hệ thống trong vòng 5 năm.
Chi phí thực hiện hệ thống nêu trên là khái toán, chi phí chính thức làm cơ sở triển khai sẽ được tư vấn nghiên cứu, tính toán, xác định cụ thể trong quá trình lập phương án thuê theo quy định hiện hành.
Qua đó, Sở Giao thông Vận tải kiến nghị Ủy ban Nhân dân thành phố xem xét, chấp thuận chủ trương thuê dịch vụ cung cấp hệ thống thu soát vé tự động trên xe buýt.
Để triển khai các bước tiếp theo. Điều này nhằm đảm bảo lộ trình ứng dụng vé thông minh trong hệ thống vận tải hành khách công cộng trên 100% số tuyến buýt vào năm 2025.
Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh cũng lý giải thêm, việc thuê từ đơn vị chuyên về công nghệ thông tin giúp bảo mật dữ liệu cao.
Triển lãm nghệ thuật tương tác đa giác quan Van Gogh Art Lighting Experience tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tạo được những giá trị nghệ thuật mới lạ, mang đến những trải nghiệm chưa từng có cho du khách khi đến thưởng lãm.
Chính thức mở cửa từ tháng 9 năm 2023, đến nay triển lãm đã thu hút được 75.000 lượt khách.
Triển lãm tương tác đa giác quan Van Gogh Art Lighting Experience là sự kết hợp ngoạn mục của kiệt tác nghệ thuật nhân loại và công nghệ hàng đầu thế giới.
Lần đầu tiên công chúng Việt Nam có thể bước vào cuộc đời thế giới hội họa, thậm chí thể hiện tác phẩm của người họa sĩ thiên tài Vincent van Gogh.
Thông qua các màn chiếu kỹ thuật số, công nghệ thực tế ảo, với hàng loạt tương tác mới lạ của âm nhạc kinh điển Van Gogh đã mở ra xu hướng thưởng lãm hoàn toàn mới tại Việt Nam.
Khi mà được chiêm ngưỡng những cái bức tranh của danh họa Van Gogh ấy, thì mình mặc dù là một người không có quá nhiều những hiểu biết sâu sắc về mỹ thuật.
Tuy nhiên thì khi mà được ngắm những bức tranh này, thứ nhất là mình cảm thấy là rất là đã về mặt thị giác ấy, màu sắc và các cái hiệu ứng.
Thì mình thấy là rất là đẹp.
Và thứ hai là những cái hiệu ứng công nghệ kèm theo thì cũng giúp cho người theo dõi có rất nhiều những cái cảm xúc.
Nói chung là rất là mãn nhãn và cảm thấy rất là hài lòng.
Triển lãm giới thiệu số lượng kỷ lục hàng trăm tác phẩm, kiến tạo hành trình tham quan độc nhất vô nhị với 16 điểm đến.
Điểm nhấn đặc sắc nhất của hành trình thưởng lãm mang tên Van Sang's Life và Van Sang's Soul.
Tại đây, tương tác đa giác quan được đẩy lên đỉnh.
Cao, chạm tới mọi cung bậc cảm nhận của thị giác, thính giác, xúc giác.
Đặc biệt là sự ra mắt của Van Gogh Immersive 720 với sứ mệnh đưa nghệ thuật tinh hoa đến gần hơn với mọi người.
Đã tạo ra một không gian kết nối tri thức sáng tạo, tọa độ hội tụ tinh hoa nghệ thuật toàn cầu.
Với các hoạt động giao lưu văn hóa, nghệ thuật kiến trúc để mang lại trải nghiệm đa giác quan độc đáo.
Không gian trình diễn nghệ thuật 720 độ có quy mô bậc nhất Việt Nam với diện tích lên đến hơn 390 m2.
Đặc biệt, hiệu ứng trình diễn hình ảnh tại đây cực sống động, sự kết hợp đan xen tài tình của nhiều công nghệ.
Như 3D mapping, cylinder LED 360 độ, laser mapping.
Với phiên bản nâng cấp khủng này, khách tham quan có thể cảm thụ tác phẩm trưng bày một cách chân thực và sống động nhất.
Với góc nhìn đa chiều toàn cảnh từ trên xuống dưới, từ trái sang phải.
Người xem có thể hoàn toàn đắm mình và chìm lắng tâm trí vào không gian nghệ thuật tách biệt với thế giới bên ngoài.
Tôi có biết thông tin về triển lãm này thông qua nền tảng Facebook.
Vì tôi có theo dõi một số trang thông tin về điện ảnh và nghệ thuật nên có thấy thông tin này trên Facebook.
Và thông qua một vài người bạn của mình đã từng đi trải nghiệm và về có giới thiệu nên là biết đến thông tin về triển lãm.
Khi đến đây trải nghiệm thì mình cảm thấy rất là thú vị, bởi vì ở đây có cái sự bày trí thực sự rất là phù hợp.
Với phong cách nghệ thuật của tác giả và đặc biệt là rất là ấn tượng.
Với phần trình diễn, biểu diễn nghệ thuật IMERS 720 vừa rồi đã theo dõi.
Cảm thấy mình như được sống ở trong một cái khung cảnh của các mùa và các bức tranh thì rất là sống động.
Mình có cảm giác như là mình được nghe được những cái điệu nhạc du dương và được sống trong những cái cảm giác của từng mùa từng mùa.
Rất là thú vị ạ.
Vì con gái rất là thích vẽ.
Cho nên là cũng muốn dẫn con gái đến để trải nghiệm xem những cái bức vẽ của những người nổi tiếng như thế nào.
Xuyên suốt triển lãm, công chúng như đứng giữa vũ trụ hội họa khi những tác phẩm để đời của thiên tài Van Gogh biến ảo, chuyển động và bao phủ trọn vẹn toàn bộ không gian.
Đồng thời khi trải nghiệm không gian, người xem cũng được biết thêm những thông tin về cuộc đời và sự nghiệp của doanh họa.
Sẽ có thêm rất nhiều kiến thức bổ ích mà mình trải nghiệm tại đây.
Qua đó góp phần tích cực trong các hoạt động xúc tiến văn hóa du lịch thành phố Hồ Chí Minh.
Nhằm kích cầu du lịch nội địa và quốc tế, góp phần tăng trưởng ngành du lịch và kinh tế thành phố Hồ Chí Minh.
Cây hoa hướng dương có thiết kế đặc biệt với chiều cao 5 m, đường kính cánh hoa 5 m, trị giá 300 triệu đồng.
Đã mang đến những trải nghiệm và cái nhìn mới lạ trong việc ứng dụng điện năng lượng mặt trời.
Đây là cây solar Hoa Hướng Dương nằm trong dự án điện mặt trời Hoa Hướng Dương triển khai tại công viên bờ sông Sài Gòn.
Được Câu lạc bộ Năng lượng mới Thành phố Hồ Chí Minh bàn giao cho Ủy ban Nhân dân thành phố Thủ Đức ngày 6 tháng.
Cây solar hoa hướng dương được cấu tạo bởi 8 tấm quang điện 250 Wp trên một tấm.
Tổng công suất lắp đặt là 2 kWp.
Trung bình, mỗi ngày cây solar sản sinh được 8 số điện, tức mỗi năm có được 2,9 MWh.
Đây là lượng điện tiết kiệm điện cho các hoạt động của công viên vào ban ngày như bơm nước, tưới tiêu.
Bên cạnh cung cấp điện năng cho các thiết bị điện dân dụng trong công viên giúp tiết kiệm chi phí điện, bảo vệ môi trường.
Thiết kế đặc biệt theo hình hoa hướng dương còn tạo điểm nhấn cho công viên.
Một điểm chú ý của cây solar hoa hướng dương là sử dụng công nghệ inverter phân tán hòa lưới.
Mỗi cánh hoa hướng dương được thiết kế nối với một inverter nhỏ bên dưới để chuyển đổi dòng điện một chiều.
Từ tấm quang điện ra điện xoay chiều rồi hòa chung với điện lưới, cùng cung cấp điện năng cho các hoạt động của công viên.
Đề xuất lắp đặt cây solar hoa hướng dương tại công viên bờ sông Sài Gòn được Trung tâm Phát triển Hạ tầng thành phố Thủ Đức thông qua.
Sau khi đơn vị này đánh giá các phương án thiết kế công trình lắp đặt điện mặt trời hoa hướng dương của Câu lạc bộ Năng lượng mới Thành phố Hồ Chí Minh.
Thống kê sơ bộ, sau khi trả các chi phí và lợi nhuận với nhà rạp, đạo diễn nhà sản xuất Trấn Thành thu về khoảng hơn 450 tỷ đồng.
Từ ba tác phẩm đạt doanh thu gần 1.400 tỷ đồng.
Tính đến trưa 26 tháng 2, phim Mai của Trấn Thành thu 473 tỷ đồng, theo số liệu của Box Office Việt Nam.
Hiện Trấn Thành là đạo diễn đầu tiên của Việt Nam có tổng doanh thu của ba bộ phim là gần 1.400 tỷ đồng, với phim Bố Già là 427 tỷ đồng.
Phim Nhà bà nữ 475 tỷ đồng và phim Mai 480 tỷ đồng.
Hiện tại theo quy định, tổng doanh thu phải trừ 8% thuế VAT.
Ngoài ra, phí phát hành hiện được tính theo hai cách là từ 4 5% của tổng doanh thu hoặc từ 8 mười tổng doanh thu sau khi trừ phí thuê rạp.
Sau khi ra được con số, nhà rạp một nửa, nhà sản xuất lấy một nửa, phía phát hành lấy từ 8 đến 10% số tiền còn lại của bộ phim.
Do đó, với tổng doanh thu ba bộ phim do Trấn Thành sản xuất là 1.375 tỷ đồng.
Sau khi trừ 8% thuế VAT, số tiền ba bộ phim là 1.265 tỷ đồng.
Số tiền 1.265 tỷ đồng tiếp tục trừ khoảng từ 45% phí phát hành chung, còn lại 1.214,4 tỷ đồng.
Sau hai khoản phí, nhà rạp lấy một nửa là 607,2 tỷ đồng.
Số tiền còn lại của Trấn Thành là 607,2 tỷ đồng, trừ tiếp cho 8% phí phát hành.
Tùy thuộc vào quá trình thương lượng giữa Trấn Thành và nhà phát hành có thể thấp hơn.
Tại buổi kiểm tra tiến độ các công trình giao thông trọng điểm của thành phố.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đánh giá cao các đơn vị chủ đầu tư.
Ban quản lý, nhà thầu thi công và đã lập kế hoạch hoàn thành các hạng mục theo tiến độ mỗi ngày.
Với phương án này, nhiều công trình có thể sẽ hoàn thành vượt tiến độ đã đề ra.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Ngay từ đầu giờ chiều, dưới cái nắng nóng nhất trong ngày của thời tiết mùa khô Nam Bộ.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên đã có mặt.
Tại công trường dự án xây dựng hầm chui Nguyễn Văn Linh, Nguyễn Hữu Thọ.
Và dự án xây dựng cầu đường Nguyễn Khoái trên địa bàn quận 7.
Với ý nghĩa hết sức quan trọng của hai công trình trọng điểm giao thông khu vực phía Nam của thành phố.
Giảm ùn tắc và phát triển kinh tế, đồng chí Nguyễn Văn Nên cho biết.
Chọn thời điểm này là để chia sẻ những vất vả mà công nhân, kỹ sư vẫn lao động hăng say dưới cái nắng đổ lửa.
Bên cạnh đó là thúc đẩy tiến độ đối với việc thi công dự án.
Tôi đánh giá rất cao các hoạt động của các cái lực lượng có liên quan.
Phối hợp chặt chẽ và sự hỗ trợ cũng như chi viện của các lực lượng khác.
Bây giờ đến giờ này đó thì chúng ta có thể nói rằng là đây là một trong những cái công trình trọng điểm quan trọng.
Nó có một cái ý nghĩa tháo cái điểm nghẽn về vấn đề ùn tắc giao thông ở đây.
Giảm cái áp lực. Thứ hai nữa là nó sẽ làm thuận tiện cho cái hoạt động.
Thuận tiện cho cái hoạt động của doanh nghiệp và người dân trong cái đi lại.
Trong cái kinh doanh sản xuất và đảm bảo được cái môi trường ở đây.
Tất nhiên thì nó sẽ làm cho cái đời sống, cái chất lượng hoạt động của chúng ta nó sẽ tăng lên.
Cho nên vì cái lý do đó cho nên chúng ta phải tập trung với tinh thần làm một cách là quyết tâm cao nhất.

Theo Ban Giao thông Thành phố Hồ Chí Minh, nút giao Nguyễn Văn Linh, Nguyễn Hữu Thọ, quận 7.
Đang được rào chắn để thi công nên tình trạng ủng ứ thường xuyên diễn ra.
Ban giao thông đang phối hợp với các đơn vị để theo dõi, điều phối, xử lý kịp thời các tình huống phát sinh.
Hạn chế thấp nhất tình trạng ủng tắc giao thông.
Sự hỗ trợ của cảnh sát giao thông cũng giúp giảm áp lực tại khu vực.
Hiện khối lượng thực hiện gói thầu xây lắp hầm chui HC2 đạt 77%, tổng khối lượng dự án đạt khoảng 60%.
Đặc biệt, một số hạng mục phải tăng ca để đẩy nhanh tiến độ, sớm hoàn thành dự án theo chỉ đạo của thành ủy.
Ủy ban Nhân dân thành phố.
Đồng chí Bí thư Thành ủy cũng đã có chỉ đạo các đơn vị phối hợp tốt hơn nữa, đặc biệt là giữa chủ đầu tư.
Rồi địa phương, rồi các anh chị em cảnh sát giao thông để đảm bảo hạn chế thấp nhất cái ùn tắc giao thông.
Cái việc thứ hai là đẩy nhanh tối đa cái tiến độ thi công, sớm đưa cái hầm HC2 phục vụ người dân vào cuối tháng 7 này.
Cũng như toàn công trình vào cuối năm.
Thì đồng chí Bí thư Thành ủy cũng đã giao các đơn vị phối hợp tốt hơn, đẩy nhanh tiến độ, tăng ca tăng kíp.
Chuẩn bị phương án cho mùa mưa cũng như các giải pháp trong mọi tình huống để không làm ảnh hưởng đến tiến độ thi công.
Và hoàn thành sớm nhất, có thể sớm hơn nữa.
Khảo sát tại dự án xây dựng cầu đường Nguyễn Khoái.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên nhận định đây là công trình lớn, trọng điểm, được người dân và hệ thống chính trị thành phố trông đợi.
Đề nghị các đơn vị phải có kế hoạch phối hợp đồng bộ để quá trình triển khai dự án không phát sinh vướng mắc.
Đặc biệt, để đảm bảo tiến độ thì từng ngành, từng địa phương phải đẩy nhanh công tác giải phóng mặt bằng.
Phải có thời gian, tiến độ, quy trách nhiệm rõ ràng.
Nếu như công tác phối hợp chúng ta mà không có được tốt thì chúng ta sẽ bị vướng mắc, mất thời gian.
Cho nên tôi đề nghị là những cái gì còn lại đó, muốn đẩy nhanh tiến độ thì từng ngành, từng địa phương.
Với những cái còn lại của công tác giải tỏa giải phóng mặt bằng là phải đẩy nhanh.
Và phải có tiến độ, có thời gian, có quy trách nhiệm rõ ràng.
Bây giờ liên quan tới 4 5 sở thì ủy ban chịu trách nhiệm chỉ đạo và các sở đều lên kế hoạch.
Dự án giao thông ở phía nam của thành phố là hầm chui nút giao Nguyễn Văn Linh, Nguyễn Hữu Thọ.
Sẽ hoàn thành nhánh số 1 hướng quận 7 đi Bình Chánh.
Và nhánh còn lại sẽ hoàn thành vào cuối năm nay.